Thưa quý vị, đau dương vật sau quan hệ tình dục có thể do nguyên nhân sinh lý hoặc bệnh lý.
Nhưng dù do nguyên nhân gì cũng đều ảnh hưởng đến chất lượng của cuộc yêu.
Nặng hơn có thể gây tình trạng giảm ham muốn tình dục ở nam giới.
Dưới đây là một số nguyên nhân gây đau dương vật khiến nam giới bị đau sau quan hệ tình dục.
Mặc dù đau nhức nhẹ thường có thể được điều trị tại nhà.
Nhưng nhiễm trùng và các tình trạng tiềm ẩn khác được chăm sóc y tế.
Một, thiếu chất bôi trơn khi quan hệ tình dục.
Khi quan hệ tình dục, âm đạo của phụ nữ tiết ra chất bôi trơn.
Nếu thực hiện quan hệ tình dục quá mạnh mẽ, ma sát khi cọ sát có thể gây kích ứng da dương vật.
Đặc biệt nếu đối tác không được bôi trơn đầy đủ.
Cơn đau nhức này có thể chỉ kéo dài một ngày hoặc lâu hơn nếu hạn chế các hoạt động gây kích ứng da thêm.
Khi thiếu chất bôi trơn.
Nam giới có cảm giác căng da, vảy hoặc da bong chóc, có vết nứt hoặc đường kẻ trên da.
Dương vật mẩn đỏ, phát ban hoặc chảy máu bất thường.
Quan hệ tình dục kéo dài hoặc quá mạnh.
Quan hệ tình dục trong một thời gian quá lâu hoặc thực hiện một cách mạnh mẽ là nguyên nhân làm cho dương vật bị đau.
Điều này có thể là do cương cứng trong một thời gian dài.
Có thể làm căng và đôi khi làm tổn thương các cơ và mô.
Máu cũng có thể đọng lại trong thể hang.
Và thể xốp sau khi cường cứng kéo dài.
Khi đưa dương vật vào âm đạo với tốc độ cao cũng có thể làm tổn thương các mô.
Dương vật có thể cảm thấy mềm hoặc căng cho đến khi các mô dương vật của bạn phục hồi.
Cơn đau này có thể kéo dài vài ngày, tùy thuộc vào thời gian quan hệ tình dục lâu hay mạnh.
Xuất tinh chậm.
Được gọi là xuất tinh chậm khi phải mất hơn 30 phút để xuất tinh từ quan hệ tình dục hoặc thủ dâm.
Xuất tinh muộn có thể là tình trạng khởi phát.
Ngay khi người bệnh trưởng thành hoặc thứ phát sau một khoảng thời gian hoạt động tình dục bình thường.
Xuất tinh chậm còn có thể là kết quả của công việc.
Thường xuyên lo lắng hoặc căng thẳng vì sợ đối tác có thai.
Chất lượng cuộc yêu, mất tự tin về khả năng tình dục của bản thân.
Sử dụng một số loại thuốc, chẳng hạn như thuốc chống trầm cảm, điều trị rụng tóc.
Do nhiễm trùng tuyến tiền liệt hoặc tuyến tiết niệu.
Do mất cân bằng hormone, do tổn thương dây thần kinh xương chậu hoặc cột sống.
Không thể xuất tinh có thể khiến dương vật và bìu bị sưng tấy, đau nhức.
Những triệu chứng này có thể kéo dài vài giờ sau quan hệ tình dục.
Nếu đây là lần đầu tiên bạn gặp phải tình trạng xuất tinh chậm.
Hãy cân nhắc đến khám tại cơ sở y tế chuyên khoa.
Tại đây, các bác sĩ sẽ thăm khám, chuẩn đoán nguyên nhân và đề nghị điều trị nếu cần.
Phản ứng dị ứng với bao cao su, chất bôi trơn.
Đau dương vật có thể là do tình trạng nam giới có phản ứng dị ứng với các chất liệu.
Hoặc hóa chất trong bao cao su, chất bôi trơn, đồ chơi tình dục và các sản phẩm khác.
Đây được gọi là viêm da tiếp xúc kích ứng.
Một loại chàm dị ứng.
Các triệu chứng khác có thể bao gồm mẩn đỏ hoặc phát ban, da có vảy, dày lên.
Mụn nước để chất lỏng, da khô hoặc nứt nẻ, ngứa.
Tùy thuộc vào mức độ nghiêm trọng, các triệu chứng này có thể mất từ vài ngày đến vài tuần để khỏi hạn.
Mắc các bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Trong một số trường hợp, đau nhức có thể là kết quả của việc mắc các bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Mặc dù nhiều bệnh không có triệu chứng, nhưng đau nhức có thể xảy ra khi nhiễm nấm, bệnh da liễu, mụn rộp sinh dục.
Tình trạng đau nhức sẽ chỉ hết khi được điều trị.
Vì vậy, nếu sau khi quan hệ tình dục và bị đau dương vật.
Cần đi khám tại các cơ sở y tế chuyên khoa nếu nghi ngờ mình mắc các bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Các triệu chứng khác có thể bao gồm đau tinh hoàn hoặc đau bụng dưới của bạn.
Đau hoặc rát khi đi tiểu, đau khi cường cứng, mụn nước đầy chất lỏng, ngứa, nôn mửa. 6.
Viêm tuyến tiền liệt gây đau dương vật.
Tuyến tiền liệt là một tuyến nhỏ dưới bàng quang, sản xuất một trong những thành phần của tinh dịch.
Viêm tuyến tiền liệt rất phổ biến ở nam giới.
Nếu không may mắc phải, không chỉ cuộc sống sinh hoạt bị xáo trộn.
Mà chức năng sinh lý, khả năng sinh sản của đấng mày râu cũng bị ảnh hưởng.
Khi bị viêm tuyến tiền liệt mãn tính do vi khuẩn.
Người bệnh sẽ thấy đau dương vật.
Trong một số trường hợp, đau dương vật có thể tự biến mất sau một vài ngày.
Nếu cơn đau kéo dài, nó có thể là kết quả của nhiễm trùng cơ bản.
Các triệu chứng khác có thể bao gồm.
Đau lưng dưới hoặc bụng, đau khi xuất tinh, đau hoặc rát khi đi tiểu, khó đi tiểu, nước tiểu có mùi hôi, sốt.
Nên đi khám bác sĩ nếu cơn đau kéo dài hoặc có các triệu chứng bất thường khác.
Hẹp bao quy đầu.
Hẹp bao quy đầu xảy ra khi nam giới không thể kéo bao quy đầu trở lại khỏi đầu dương vật.
Nó thường là kết quả của nhiễm trùng dương vật.
Nhiễm trùng có thể khiến dương vật sưng lên và khiến người bệnh khó đi tiểu, khó cương cứng hoặc xuất tinh mà không có cảm giác.
Các triệu chứng khác có thể bao gồm.
Thay đổi màu sắc ở quy đầu hoặc bao quy đầu do thiếu máu lưu thông, khiến da nhợt nhạt, hai màu hoặc xám, phát ban, ngứa.
Đau và các triệu chứng khác sẽ chỉ giảm và mất đi khi được điều trị.
Bác sĩ sẽ xác định nguyên nhân cơ bản và tư vấn cho các bạn.
Nhiễm trùng đường tiết niệu.
Nhiễm trùng tiểu do vi khuẩn, virus hoặc nấm gây ra, tùy thuộc vào mức độ nghiêm trọng, cơn đau và các triệu chứng khác cũng có thể xuất hiện ở thận, hiệu quả, bàng quang và niệu đạo.
Các triệu chứng khác có thể bao gồm.
Đau ở hậu môn hoặc trực tràng.
Đau hoặc rát khi xuất tinh.
Hoặc đi tiểu thường xuyên.
Muốn đi tiểu mạnh nhưng lượng nước tiểu ít.
Nước tiểu đục, sẫm màu.
Xảy ra hiện tượng chảy máu.
Và nước tiểu có mùi hôi.
Nếu nghi ngờ bị nhiễm trùng nước tiểu, hãy đặt lịch hẹn với bác sĩ để được tư vấn phù hợp.
Khi bị đau dương vật sau quan hệ tình dục, có thể làm giảm nhẹ các triệu chứng bằng một hoặc nhiều cách sau.
Sử dụng thuốc chống viêm, chườm lạnh, cuốn một túi đá vào một chiếc khăn sạch và ấn vào vùng bị ảnh hưởng để giảm đau và sưng.
Bôi kem hoặc bôi thuốc mỡ.
Thuốc mỡ không kê đơn có thể giúp giảm viêm, kem dưỡng da với bơ hạt.
Mỡ hoặc vitamin E có thể giúp làm dịu tình trạng khô da.
Mặc đồ lót bằng vải cốt tông, rộng rãi.
Đồ lót rộng rãi có thể giúp ngăn ngừa nứt nẻ hoặc cọ sát.
Bông là chất liệu thoáng khí cho phép khu vực này được thông gió.
Điều này có thể giúp ngăn vi khuẩn hoặc nấm phát triển, tránh hoạt động tình dục, tập thể dục, các hoạt động gắng sức khác.
Chờ đợi các hoạt động này cho đến khi tình trạng của bạn được cải thiện hoàn toàn.
Sẽ làm giảm nguy cơ bị thương thêm cũng như ngăn ngừa sự lây lan của bất kỳ bệnh truyền nhiễm nào.